Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thị trường thế giới đang diễn biến rất nhanh theo hướng là có lợi cho các ngành hàng như là cá tra và tôm.
Do đó chúng ta cần tăng cường sản xuất hai mặt hàng này để tranh thủ cơ hội thúc đẩy xuất khẩu vào những tháng cuối năm.
Cụ thể, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các tỉnh nuôi cá kiểm tra chặt chẽ chất lượng vật tư đầu vào và chất lượng con giống.
Bảo đảm tuyệt đối không sử dụng chất cấm trong sản xuất, chế biến cá tra.
Bên cạnh đó, thực hiện tốt công tác quản lý sản xuất, chế biến và truy xuất nguồn gốc theo quy định.
Tiếp tục phát triển thị trường, xây dựng thương hiệu sản phẩm, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trong chế biến, xuất khẩu theo quy định của pháp luật.
Đối với tôm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các tỉnh, thành phố nuôi tôm ven biển.
Chỉ đạo các đơn vị chức năng khuyến khích người dân, doanh nghiệp đầu tư phát triển nuôi tôm nước lợ.
Giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh để có biện pháp xử lý kịp thời.
Tiếp tục kiểm tra hoạt động thu mua, vận chuyển, sơ chế, chế biến để kịp thời ngăn chặn bơm chích tạp chất vào tôm nguyên liệu.